Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên từ đêm ngày 28 tháng 8 đến hết đêm ngày 31 tháng 8.
Ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Dự báo trong những ngày tới, mưa lớn kéo dài sẽ kéo theo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi Bắc Bộ.
Đặc biệt là Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi cũng có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to, từ chiều ngày 29 tháng 8 đến hết đêm ngày 30 tháng 8.
Bên cạnh mưa trên đất liền, giải hội tụ nhiệt đới cũng gây ra mưa rông, gió giật mạnh trên vịnh Bắc Bộ từ đêm ngày 28 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8.
Ở Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và dông, trong cơn dông có khả năng xảy ra gió giật mạnh cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.